Vị có liên quan đã nghiệm thu thanh toán hơn 811 tỷ đồng cho các đơn vị thi công dự án. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong một tháng. Cũng liên quan đến một công trình giao thông được nhiều người quan tâm, ngay sau khi tàu điện chạy tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông đi vào hoạt động, đến nay nhiều người dân thủ đô đã đến nhà ga để trải nghiệm. Vì là mới hoạt động nên khó tránh khỏi phát sinh các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Chính vì vậy, để bảo đảm an ninh an toàn cho toàn bộ tuyến tàu điện chạy qua.
Các lực lượng công an thành phố Hà Nội đã chủ động các phương án, giải pháp.
Để giữ gìn an ninh trật tự, chống ủn tắc tại 12 nhà ga của tuyến.
Ngay từ đầu giờ sáng, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông đường sắt.
Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tp Hà Nội tuần tra tại nhà ga.
Để đảm bảo an toàn giao thông, phân luồng, chống ủn ứ.
Đồng thời tuyên truyền người dân đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Hàng ngày thì đội cảnh sát giao thông đường sắt bố trí hai đồng chí tuần lưu nắm tình hình.
Liên quan đến trật tự an toàn giao thông đường sắt trên 12 nhà ga.
Và chủ yếu tập trung ở ga Cát Linh và ga Yên Nghĩa.
Phân công cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ nắm tình hình trên tàu, dưới ga.
Và tất cả những tuyến đường sắt đi qua.
Dọc tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông có 12 nhà ga.
Chạy dọc qua các quận Đống Đa, Thanh Xuân, Nam Tử Liêm, Hà Đông.
Do vậy, công an các đơn vị có tuyến đường sắt đô thị chạy qua.
Cũng phối hợp với phòng cảnh sát giao thông, phòng cảnh sát hình sự.
Và các lực lượng chức năng để đảm bảo an toàn giao thông, phòng chống trộm cắp, móc túi.
Đối với cái trên nhà ga này thì thường xuyên là chúng tôi sẽ bố trí cán bộ.
Ở trên địa bàn ga để bảo vệ đảm bảo an ninh trật tự này.
Quan sát này và tuyên truyền cho bà con về an ninh trật tự này.
Và thứ hai nữa là trong cái quá trình trực ở đây.
Ví dụ có cái vấn đề gì mà nó có liên quan đến an ninh trật tự.
Ví dụ như là trộm cắp móc túi.
Thì có thể chúng tôi coi như là có các cái biện pháp giải quyết và ngăn chặn ngay.
Trong những tình huống khẩn cấp và bất ngờ.
Thì đội cảnh sát giao thông đường sắt phối hợp chặt chẽ với công an các quận Hà Đông.
Đống Đa thì ngay lập tức là bố trí lực lượng phản ứng nhanh.
Phối hợp chặt với cả Metro Hà Nội và công ty đường sắt, các công ty đường sắt.
Để khắc phục ngay hậu quả, đảm bảo giao thông thông suốt.
Và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong thời gian tới, người dân đã quen với loại hình vận tải mới này.
Lực lượng chức năng sẽ tập trung kiểm soát chặt.
Đề phòng các lỗi vi phạm gây ảnh hưởng đến an toàn giao thông đường sắt.
Như lái tàu, phụ lái tàu.
Nhân viên phục vụ chạy tàu sử dụng nồng độ cồn hoặc các chất kích thích.
Bán hàng rong trên tàu, nhà ga, mang chất dễ cháy, dễ nổ, vũ khí lên tàu. Thông tin từ Sóc Trăng.
Khi lực lượng thi công công trình tiến hành triển khai đặt cống tạm B3.
Trên kênh Cây Me thuộc ấp Vĩnh Thạnh B, xã Vĩnh Hải, thị xã Vĩnh Châu.
Tỉnh Sóc Trăng, nhiều đối tượng đã chống đối cản trở.
Ngay sau đó, nhóm đối tượng này đã bị khởi tố và bắt tạm giam.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 10, một nhóm đối tượng đã đến ngăn cản.
Chửi bới hành hung không cho đơn vị tiến hành thi công.
Mặc dù được lực lượng chức năng tuyên truyền giải thích, yêu cầu giải tán.
Nhưng các đối tượng vẫn tiếp tục có những hành động chống đối.
Khi lực lượng chức năng đi qua cầu kênh Cây Me để triển khai phương án bảo vệ.
Một số đối tượng ngăn cản không cho đi qua, dùng tay và cây đánh liên tiếp.
Vào người cán bộ chiến sĩ công an.
Các đối tượng còn lại sử dụng ống tuyếp sắt, cây cừ tràm và đá.
Ném vào lực lượng chức năng.
Ngoài ra các đối tượng còn mang theo hai bình ga loại 12 kg đặt tại điểm đặt cống.
Dọa sẽ cho nổ và đưa đường dây điện xuống kênh để ngăn cản thi công.
Vụ việc làm cho 13 cán bộ chiến sĩ công an thị xã Vĩnh Châu bị thương.
Trong đó có hai đồng chí bị thương nặng phải chuyển lên bệnh viện tuyến trên để điều trị.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Do thiếu hiểu biết về pháp luật và có những yêu cầu đền bù không hợp lý.
Dẫn đến vi phạm pháp luật.
Bất ngờ kiểm tra ngôi nhà của một người dân trên địa bàn xã Thạnh Phú.
Huyện Cái Nước, công an huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau đã phát hiện và bắt quả tang.
Nhiều đối tượng đang tham gia đánh bài ăn tiền.
Tại hiện trường có 20 đối tượng liên quan đến hành vi đánh bạc.
Trong số này có 10 người là nữ. Kiểm tra xung quanh chiếu bạc và trên người những người có liên quan.
Tạm giữ hàng chục bộ dụng cụ để đánh bạc và gần 14 triệu đồng.
Qua xác minh, hầu hết các đối tượng là người địa phương và các địa bàn giáp danh.
Hiện tất cả đã được chuyển về cơ quan công an để xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đang thụ lý điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra trên địa bàn tỉnh Nam Định và các tỉnh thành phố trên cả nước.
Nội dung vụ án như sau.
Vào tháng 11 năm 2020, Cao Thị Hoài, chú tại tỉnh Nam Định, lập Facebook.
Trần Mai Thu Thảo, sau đổi tên là Mai Mai.
Trên trang Facebook, Cao Thị Hoài đăng tải các bài viết kêu gọi.
Các nhà hảo tâm trên cộng đồng mạng ủng hộ quyên góp tiền từ thiện.
Dùng vào việc mai táng các thai nhi bị bỏ rơi, trẻ em bị bệnh hiểm nghèo và có hoàn cảnh khó khăn.
Thực chất Cao Thị Hoài không làm các công việc từ thiện.
Sau khi nhận tiền từ các nhà hảo tâm, Hoài không chuyển cho bất cứ cá nhân gia đình nào.
Cần giúp đỡ hay tổ chức từ thiện nào mà sử dụng để chi tiêu cá nhân.
Công an tỉnh Nam Định khuyến cáo ai đã từng quyên góp tiền cho Cao Thị Hoài.
Qua số tài khoản ngân hàng Agribank 3200205398430.
Hãy chủ động liên hệ với phòng cảnh sát hình sự gặp đồng chí Phạm Thái Dương.
Số điện thoại 0912 722 387 để được hướng dẫn giải quyết.
Nếu sau ngày 26 tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Không nhận được thông tin liên hệ của bị hại thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Sẽ đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Nam Định tịch thu số tiền từ thiện.
Mà bị can Cao Thị Hoài chiếm đoạt để.
Quỹ nhà nước.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng Đỗ Văn Tuấn sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại khu 3.
Quảng Yên, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh, cao 1m60 và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Đình Sĩ, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại 16 trên 185 Hùng Duệ Vương.
Phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Nguyễn Trường Lâm, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Văn Xá.
Xã Quốc Tuấn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, cao 1m62 và có sẹo thẳng 1,5 cm trên trước đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện. Những thông tin dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã.
Kết thúc bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.